Thưa quý vị, liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk làm 11 người thương vong.
Cho đến thời điểm này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hơn 90 đối tượng.
Trong số này đã khởi tố 76 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khởi tố các bị can còn lại về các tội không tố giác tội phạm.
Che giấu tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đến nay, cơ quan công an thu giữ 20 khẩu súng các loại, gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế, hai quả lựu đạn, hơn 1.000 viên đạn các loại.
Năm kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh, hai ống ngắm, một bộ mô hình mìn tập, 30 con dao các loại, 10 cờ phun rô, hàng chục điện thoại di động.
Thẻ nhớ, thiết bị điện tử các loại cùng nhiều ná cao su và các tài liệu chứng cứ liên quan khác. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Mua bán trái phép 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Đức Thành trú tại phường Đông Vinh, thành phố Vinh vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An khởi tố bị can.
Thành bị công an tp Vinh bắt quả tang vào sáng ngày 28 tháng 6.
Ngoài 8.000 viên ma túy tổng hợp, cơ quan công an thu giữ thêm 35 gam ma túy đá cùng một số vật chứng khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi lấy ma túy về, Thành giấu trong thùng loa và nhiều địa điểm khác trong nhà nhằm bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La từng được xem là một điểm nóng khi tập trung các loại đối tượng liên quan đến ma túy.
Cũng là nơi lẩn trốn của nhiều đối tượng truy nã liên quan đến ma túy.
Để chuyển hóa địa bàn trọng điểm này, cấp ủy chính quyền địa phương đã huy động mọi nguồn lực, quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Hơn 70 tuổi, ông Tráng A Vàng ở bản Lóng Luông, xã Lóng Luông là người đã chứng kiến nhiều sự đổi thay ở nơi mà ông sinh ra lớn lên.
Ngày hôm nay trên quê hương của mình, cùng với sự quyết tâm của chính quyền địa phương và sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Bà con nhân dân đã thay đổi cách nghĩ, cách làm, từng bước đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống.
Về cá nhân tôi thì thấy tình hình 1-2 năm trở lại đây thì.
Có giảm nhiều so với vài năm trước.
Từ cái chỗ là Đảng, Nhà nước cũng đầu tư cho công an đến cơ sở.
Rồi là các ngành các cấp cũng giáo dục tuyên truyền nhiều dân nhân dân.
Cụ thể tôi thấy bây giờ là một cái số bản nóng như là đúng xã Tà Dê Hang kia là một số người dân họ cũng tự giác đi làm nương, đi làm thuê.
Thì thấy thì chứng tỏ là họ cũng đã hiểu được là.
Cái tình hình ma túy là không nên tiếp tục nhiều nữa.
Hiện nay, toàn xã có 48 nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự với 1.376 thành viên.
Hoạt động hiệu quả, góp phần lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an xã Lóng Luông đã phối hợp phát hiện, bắt giữ 13 vụ, 15 đối tượng liên quan đến ma túy.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Vân Hồ vận động một đối tượng truy nã ra đầu thú.
lập hồ sơ đề nghị đưa vào công an
Đề nghị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc đối với 15 đối tượng.
Hiện nay trên địa bàn xã Lóng Luông thì còn 19 đối tượng truy nã tập trung ở ba bản Có Tang, Lũng Xá, Tà Dê.
Và các bản này cũng được xác định là các đối tượng có nhiều đối tượng về ma túy và đối tượng nghiện.
Tuy nhiên để vào vận động, để vận động đưa các đối tượng đi cai nghiện gặp rất nhiều khó khăn.
Như do là.
Người dân ở trên địa bàn là có quan hệ thân thiết với nhau nên là họ cũng không cung cấp thông tin.
Một thứ hai nữa là cũng e ngại về cái liên quan đến cái việc mà các đối tượng truy nã.
Thì đâm ra là cũng gặp rất nhiều khó khăn là như vậy.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã tiếp tục có những cái giải pháp cụ thể.
Là sẽ tiếp tục tuyên truyền sâu rộng cho đến bà con nhân dân nhận thức rõ về cái tác hại của ma túy.
Cái thứ hai nữa là sẽ tập trung.
Bám sát các địa bàn.
Tổ chức các cái cuộc họp dân để phát giác.
Và để phát hiện sớm những cái đối tượng tham gia vào các cái đường dây mua bán lớn.
Cái thứ hai nữa là để tổ chức các cái cuộc họp và các cái thời điểm cao điểm để phát giác.
Để phát hiện một số các cái.
Nhóm cái hộ gia đình mà người ta trực tiếp.
Để mua bán, sử dụng và mua bán.
Bán lẻ chất ma túy trên địa bàn xã.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân, công an xã Lóng Luông vẫn đang thực hiện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa các loại tội phạm, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý tội phạm ngay tại cơ sở.
Góp phần đưa Lóng Luông ra khỏi danh sách địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hồ Thị Kim Xuyến, trú tại tỉnh Tiền Giang, hiện đang sinh sống tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 10 năm 2022, Xuyến cho một số người dân vay tiền và yêu cầu thế chấp bằng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với hình thức hợp đồng ủy quyền có thời hạn từ 1 đến 2 năm.
Tuy nhiên sau đó Xuyến đã chuyển nhượng hoặc cầm cố các thửa đất này cho người khác mà không thông báo cho người vay biết nhằm chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều người dân trên địa bàn các huyện Long Hồ, Tam Bình và thành phố Vĩnh Long đã bị Xuyến lừa chiếm đoạt số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Tháng 11 năm 2021, khi đối tượng mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đến văn phòng công chứng trên địa bàn phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên làm thủ tục công chứng hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất để vay 200 triệu đồng thì bị công chứng viên phát hiện và trình báo với cơ quan chức năng.
Thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ, phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân, Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng các đơn vị, công an địa phương tập trung chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống sạt lở, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho người dân, trong đó tập trung thực hiện một số nhiệm vụ sau đây.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai. 2.
Theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, bố trí lực lượng, phương tiện, phối hợp với các ngành, các lực lượng tại cơ sở tổ.
Kiểm tra, ra soát các khu dân cư, trường học, cơ sở y tế, trụ sở cơ quan, doanh trại.
Kịp thời phát hiện khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, kiên quyết tổ chức di rời hoặc có phương án chủ động chống sạt lở, sơ tán khi có tình huống xấu.
Đảm bảo an ninh trật tự, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, bảo đảm an toàn giao thông, tăng cường tuần tra.
Phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp khai thác cát sỏi trên sông, ven biển trái phép, sai phép.
Chủ động các phương án, huy động lực lượng tổ chức ứng phó, cứu hộ, cứu nạn khi xảy ra thiên tai, bảo đảm kịp thời, hiệu quả.
Giúp nhân dân ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
An toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân, trang thiết bị, phương tiện, công cụ.
Đặc trùng chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. 4.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân ở các vùng xảy ra mưa lũ.
Các đơn vị truyền thông công an nhân dân cần hướng dẫn người dân các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về văn phòng Bộ.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng là.
Nguyễn Quang Hưng trú tại tp Biên Hòa, Huỳnh Nguyễn Quốc Cường và Nguyễn Hữu Phúc.
Cùng chú tại tp hcm để điều tra về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Hưng, Cường và Phúc cùng với năm đối tượng khác.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ ở xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, công an xác định có 7 trên 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Khám xét tại phòng nghỉ của Cường và Hưng, lực lượng công an đã thu giữ 20 viên ma túy tổng hợp.
gói ma túy đá, hai khẩu súng ngắn và bốn viên đạn.
Số ma túy nói trên bước đầu các đối tượng khai nhận mua từ Campuchia về nhằm mục đích sử dụng.
Cũng bị bắt về hành vi mua bán trái phép 8 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Đức Thành trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh, vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ vào sáng ngày 28 tháng 6, công an tp Vinh đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Ngô Đức Thành.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá cùng một số vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi lấy ma túy về, Thành mang giấu trong thùng loa và nhiều địa điểm khác trong nhà.
Bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng chống tội phạm ma túy được lực lượng công an xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, vừa cấp bách, vừa thường xuyên, liên tục và lâu dài.
Và trong thời gian qua, Công an Quảng Ninh đã chủ động tăng cường đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Hiện toàn tỉnh không có các điểm tụ tập phức tạp về ma túy.
Qua nắm tình hình, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an thành phố Hạ Long vừa bắt giữ Nguyễn Duy Tân và Ngô Đức Bình cùng trú tại Hạ Long khi đang vận chuyển ma túy đi bán.
Từ lời khai của hai đối tượng này, cơ quan công an đã bắt khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Mạnh Hùng, trú tại thành phố Hạ Long, là người cấp ma túy cho Tân và Bình đi bán lẻ.
Qua đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt khám xét khẩn cấp ba đối tượng khác trú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối cung cấp ma túy cho Hùng.
Chúng tôi đã tập trung vào đấu tranh triệt phá những đường dây ổ nhóm đưa ma túy từ tỉnh ngoài vào tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an toàn tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ 273 vụ với gần 600 đối tượng phạm tội ma túy.
Phạm ma túy là tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Phương thức thủ đoạn thì luôn luôn thay đổi và có thể là chống trả lại lực lượng chức năng bất cứ khi nào.
Với vị trí địa lý thuận lợi, hệ thống giao thông hội tụ đủ các loại hình đường bộ, đường biển, đường hàng không, tiềm ẩn nguy cơ nảy sinh tội phạm ma túy. Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang chủ động các biện pháp đấu tranh với loại tội phạm này.
Kiên quyết không để nơi đây trở thành điểm trung chuyển, sản xuất của tội phạm ma túy, góp phần xây dựng Quảng Ninh là địa chỉ an toàn của nhân dân và du khách.
Công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bàn giao đối tượng Trần Văn Chí sinh năm 1976, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận và toàn bộ tang vật liên quan cho Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 7, tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở lưu trú, công an phường Trần Phú phát hiện Trí đang thuê phòng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bên trong phòng có hai bộ trang phục công an nhân dân gắn cấp bậc hàm đại tá, một còng số 8, một khẩu súng giả và nhiều giấy tờ bằng cấp mang tên Trần Văn Chí.
Qua đấu tranh, Trí cho biết số trang phục công an nhân dân này được mua trên mạng xã hội, các loại giấy tờ bằng cấp đều là giả, mục đích là để tạo lòng tin với người dân nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trí khai nhận đã giả danh mình là đại tá công an có mối quan hệ rộng, hứa hẹn sẽ xin việc làm cho nhiều trường hợp tại các tỉnh Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, cũng với thủ đoạn này, Trí đã hẹn gặp và hứa xin việc cho một người dân trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi với mức giá là 100 triệu đồng. Tuy nhiên, khi chưa thực hiện được ý định của mình thì Trí đã bị bắt giữ.
Công an tp Hà Nội vừa phát đi cảnh báo về một hình thức lừa đảo mới.
Nhiều nạn nhân đã bị lừa từ trước thì giờ đây lại tiếp tục sập bẫy. Các đối tượng mạo danh là cán bộ an ninh mạng hỗ trợ việc thực hiện thu hồi tiền bị lừa đảo.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội nhận được trình báo của một người phụ nữ bị lừa đảo với thủ đoạn làm cộng tác viên online trên mạng để hưởng hoa hồng nhưng bị lừa 100 triệu đồng.
Sau đó chị có liên hệ với một tài khoản Facebook giới thiệu là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử.
phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để giúp lấy lại tiền bị lừa đảo qua mạng
Chị được hướng dẫn thu hồi tiền bằng cách truy cập vào đường link của một trang web chơi cờ bạc online và an ninh mạng sẽ hack vào hai khung giờ, đảm bảo đóng tiền đặt lệnh sẽ thu được lãi.
Sau một vài lần thực hiện thành công, các đối tượng thông báo chị phải nạp thêm nhiều tiền hơn.
Thấy nạn nhân đã mắc bẫy và chuyển 300 triệu đồng, các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cục Điện ảnh vừa có công văn gửi công ty Netflix và công ty cổ phần viễn thông FPT yêu cầu gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi.
Vì đã có hình ảnh đường lưỡi bò phi pháp xâm phạm chủ quyền quốc gia của Việt Nam.
Thông qua công tác giả soát kiểm tra của Cục Điện ảnh, kết quả cho thấy bộ phim Hướng gió mà đi 39 tập có hình ảnh đường lưỡi bò phi pháp xuất hiện trên bản đồ trong nhiều cảnh phim trong nhiều tập.
Cục Điện ảnh khẳng định đây là phim có nội dung thể hiện không đúng, xâm phạm chủ quyền quốc gia của Việt Nam nên không phù hợp để phổ biến tại Việt Nam.
Thực hiện quy định của chính phủ, Cục Điện ảnh yêu cầu công ty Netflix thực hiện gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi.
Tại địa chỉ tên miền của Netflix và ứng dụng Netflix, yêu cầu công ty cổ phần viễn thông FPT thực hiện gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi tại địa chỉ tên miền FPT Play và ứng dụng FPT Play.
Thời gian thực hiện trong vòng 24 giờ kể từ 0 giờ ngày 10 tháng 7 năm 2023 và có văn bản báo cáo kết quả thực hiện gửi về Cục Điện ảnh trước ngày 12 tháng 7 năm 2023.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 7 cho đến ngày 30 tháng 7, thí sinh chính thức đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào đại học.
đại học năm hai nghìn hai mươi một sẽ đăng ký nguyện vọng xét tiền vào đại học năm hai nghìn hai mươi một trên cổng thông tin tuyển sinh của bộ giáo dục và đào tạo hoặc tại cổng dịch vụ công quốc gia
Theo quy chế tuyển sinh, mỗi thí sinh được đăng ký xét tuyển không giới hạn số nguyện vọng, số trường.
Thí sinh phải sắp xếp nguyện vọng theo thứ tự ưu tiên từ cao xuống thấp, trong đó nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã điều chỉnh hình thức đăng ký xét tuyển, tạo thuận lợi cho thí sinh nhằm tránh nhầm lẫn, bỏ sót.
Cụ thể, thí sinh chỉ đăng ký theo mã tuyển sinh, trường, nhóm ngành, ngành hoặc chương trình, không cần đăng ký theo tổ hợp và mã phương thức xét tuyển.
Đối với những thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển bằng các phương thức xét tuyển sớm thì vẫn phải tiếp tục đăng ký và điều chỉnh nguyện vọng trên hệ thống của Bộ để được xử lý theo quy trình toàn quốc, từ đó mới có kết quả trúng tuyển cuối cùng.
Sau khi hoàn thành đăng ký nguyện vọng từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8, thí sinh nộp lệ phí xét tuyển bằng hình thức trực tuyến.